Trong đợt rét đậm lần này, nhiệt độ tại các tỉnh miền núi như Lạng Sơn thường duy trì từ 10 đến 12 độ C.
Riêng khu du lịch Mẫu Sơn đã giảm xuống dưới 5 độ C.
Nhiều du khách đã tìm đến nơi đây với hy vọng được thưởng ngoạn băng tuyết trên đỉnh Mẫu Sơn.
Trong đợt không khí lạnh lần này, tại khu vực núi Mẫu Sơn, nhiệt độ đã giảm xuống dưới 5 độ.
Có thời điểm nhiệt độ giảm xuống chỉ còn khoảng 2 độ, luôn có cảm giác lạnh buốt.
Đặc biệt, những lớp sương mù dày đặc bao phủ toàn bộ khu du lịch Mẫu Sơn đã tạo nên cảnh quan thiên nhiên rất đẹp.
Và là nét đặc trưng riêng của vùng núi Mẫu Sơn.
Qua đó đã thu hút được đông đảo lượng du khách từ các địa phương trong cả nước đến tham quan.
Đây là lần đầu tiên thì tôi được lên đứng ở trên đỉnh cao nhất của.

Nhưng mà với cái tuổi 50.
Như tôi vẫn thấy chịu được và cảm thấy rất là.

Của Tổ quốc. Đây là lần đầu tiên mình đến Mẫu Sơn và cảm thấy ở phong cảnh đây rất là đẹp. Mặc dù có đi săn tuyết nhưng mà không có tuyết, nhưng mà chỉ thấy lạnh thôi, nhưng mà nói chung là cảnh rất là đẹp.
Mặc dù vẫn chưa xuất hiện băng tuyết nhưng lượng khách lên tham quan khu du lịch Mẫu Sơn vẫn khá đông.
Đặc biệt trong những ngày rét đậm vừa qua, lượng du khách tăng đột biến so với những ngày thường.
Trong đó có ngày có đến hàng nghìn người tham quan ngắm cảnh và thưởng thức những hương vị ẩm thực là đặc sản của vùng núi Mẫu Sơn.
Lượng khách trong mấy thời gian mấy ngày vừa rồi đấy thì cũng đã có những cái sự tăng đột biến của du khách của Lạng Sơn và du khách của các tỉnh khác đến với lại Mẫu Sơn.
Người ta thưởng thức, người ta cảm nhận được cái không khí lạnh của Mẫu Sơn đầu mùa đông.
Mong là du khách là chú ý về cái việc mà nhận được những thông tin về thời tiết nó cụ thể hơn.
Để nâng cao chất lượng phục vụ tại khu du lịch Mẫu Sơn, nhất là trong mùa đông năm nay, tỉnh Lạng Sơn đã có những giải pháp nhằm thu hút khách du lịch.
Như chú trọng đảm bảo các điều kiện về an toàn giao thông, vệ sinh môi trường và an toàn thực phẩm.
Nâng cao chất lượng các địa điểm du lịch và cơ sở lưu trú nhằm tạo ấn tượng tốt đẹp và an toàn cho du khách mỗi khi đến với Mẫu Sơn.